Trong 6 tháng đầu năm, công tác xây dựng Đảng của thành phố đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Công tác thi hành kỷ luật, giải quyết khiếu nại, tố cáo đảng viên và tổ chức đảng được thực hiện kịp thời, đúng quy định, thẩm quyền.
Ủy ban kiểm tra các cấp của thành phố đã thi hành kỷ luật 18 tổ chức đảng và 442 đảng viên.
Cá biệt đã xử lý kỷ luật đồng chí Bí thư huyện ủy Phúc Thọ bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Bên cạnh đó, Ủy ban kiểm tra các cấp đã giải quyết tố cáo đối với một tổ chức đảng và 29 đảng viên.
Nội dung tố cáo chủ yếu về vi phạm quy định về quản lý, sử dụng đất đai, vi phạm phẩm chất đạo đức, lối sống.
Từ đó, nhiệm vụ trọng tâm được Thành ủy Hà Nội xác định trong 6 tháng cuối năm 2019 là quán triệt chỉ thị số 35 CTTU của Bộ Chính trị và kế hoạch của Thành ủy.
Về công tác lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020.
Tiến tới Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17, Đại hội lần thứ 13 của Đảng, bảo đảm chất lượng, tiến độ theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch triển khai tổ chức chương trình tháng khuyến mại Hà Nội năm 2019.
Theo đó, chương trình Tháng khuyến mại Hà Nội năm 2019 nhằm hưởng ứng thiết thực cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam của Bộ Chính trị.
Góp phần bình ổn thị trường, kiềm chế lạm phát, đảm bảo an sinh xã hội.
Thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Sự kiện khuyến mại thường niên quy mô lớn của thành phố Hà Nội sẽ thu hút sự tham gia từ 500 đến 1.000 doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh trong các lĩnh vực có thương hiệu uy tín trên thị trường với nhiều hình thức mua sắm.
Thu hút người dân thủ đô, các du khách trong nước và quốc tế mua sắm được những sản phẩm hàng hóa, dịch vụ đảm bảo chất lượng.
Giá cả phù hợp với nhiều khuyến mại hấp dẫn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu tiêu dùng của mọi đối tượng khách hàng trong xã hội.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Hà Nội đã ghi nhận 820 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 725 trường hợp đã khỏi, còn 95 trường hợp đang điều trị và chưa có trường hợp tử vong.
Một số đơn vị ghi nhận số mắc cao như quận Hà Đông ghi nhận 150 ca, quận Bắc Từ Liêm 88 ca.
Quận Cầu Giấy 73 ca, quận Đống Đa 69 ca, quận Nam Từ Liêm 65 ca.
Dù số người mắc sốt xuất huyết trong 6 tháng đầu năm 2019 giảm hơn 200 trường hợp so với cùng kỳ năm 2018.
Nhưng trong các tuần gần đây, số ca mắc có xu hướng gia tăng, nguyên nhân do thời tiết nắng nóng, mưa rào.
Tạo điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Từ mùng 1 tháng 7, các bậc phụ huynh có thể đăng ký tuyển sinh vào lớp 1 cho con một cách thuận tiện và nhanh chóng.
Thông qua website của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, hệ thống tuyển sinh tại địa chỉ website httpts://đầucấp.hanoi.gov.vn.
Đã sẵn sàng vận hành để phục vụ học sinh, cha mẹ học sinh, hệ thống sẽ tự động kích hoạt theo thời gian quy định.
Tuyển sinh trẻ vào lớp 1 trường tiểu học từ 0 giờ ngày 1 tháng 7 đến 24 giờ ngày 3 tháng 7.
Tuyển sinh bổ sung trẻ 5 tuổi vào trường mầm non từ 0 giờ ngày 4 đến 24 giờ ngày 6 tháng 7.
Tuyển sinh trẻ vào lớp 6 trường trung học cơ sở từ 0 giờ ngày 7 tháng 7 đến 24 giờ ngày 9 tháng 7.
Sau ngày 18 tháng 7, những trường chưa tuyển đủ chỉ tiêu được giao phải báo cáo phòng giáo dục đào tạo.
Cứ tình hình cụ thể của từng trường, Phòng Giáo dục và Đào tạo cho phép trường được bổ sung học sinh cho đủ chỉ tiêu từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7.
Thưa quý vị và các bạn, ngày càng có nhiều bạn trẻ sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông lựa chọn học nghề thay vì thi vào đại học.
Trước thực tế đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã có chủ trương và định hướng.
Phát triển giáo dục nghề nghiệp tiệm cận với đào tạo nghề quốc tế nhằm định hướng tốt nguồn nhân lực tương lai.
Cũng như là tiêu chuẩn đào tạo nghề của thế giới. Hà Nội cũng thí điểm và mở rộng mô hình học nghề sau khi ra trường.
Được cấp hai bằng, một bằng tốt nghiệp của trường cao đẳng và một bằng tốt nghiệp nghề quốc tế.
Cơ hội việc làm có thu nhập cao cho sinh viên học nghề ngày càng mở ra.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Đây là một lớp học trong chương trình đào tạo nghề theo tiêu chuẩn của Đức.
Chương trình nằm trong chuỗi hoạt động hợp tác giúp đỡ của chính phủ Cộng hòa Liên bang Đức.
Đối với giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam là hoạt động hợp tác đào tạo thí điểm trình độ cao đẳng.
Cho 22 nghề trọng điểm cấp độ quốc tế chuyển giao từ tập đoàn đào tạo Avitus của Đức.
Hiện 22 bộ chương trình đã được chuyển giao cho 45 trường tham gia đào tạo thí điểm.
Đây là cơ hội cho các cơ sở giáo dục nghề nghiệp được bồi dưỡng giáo viên.
Được đầu tư cơ sở vật chất đào tạo theo tiêu chuẩn của Đức.
Người học đủ điều kiện khi tốt nghiệp được cấp hai bằng theo quy định của Đức và của Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu lao động chất lượng cao trong bối cảnh hội nhập quốc tế và có thể làm việc tại Đức.
Đào tạo cái chương trình này thì chúng tôi thấy một cái ưu điểm rất lớn, đó là người học được học một cái chương trình.
Hết sức là tốt từ Đức chuyển giao sang và đồng bộ hóa ở khâu từ chương trình, giáo trình, thiết bị và giảng viên.
Trong đó giảng viên của chúng tôi thì đang tham gia một.
Khóa đào tạo tại Đức và khi giảng viên chúng tôi được phía Đức đánh giá đạt đủ điều kiện đào tạo.
Thì các thầy giảng viên sẽ quay trở lại Việt Nam để đào tạo cho sinh viên Việt Nam.
Như vậy có thể nói là các em tham gia vào chương trình này là một chương trình như là một cái chương trình du học.
Chỉ khác một điều đó là học tại đất nước của mình và ngôn ngữ Việt Nam.
Tuy nhiên chuẩn đầu ra thì phải là chuẩn tiếng Anh.
Đầu tháng 3 vừa qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt đề án đầu tư trường cao đẳng nghề công nghệ cao Hà Nội.
Đồng bộ thành trường chất lượng cao, đào tạo một số nghề trọng điểm cấp độ quốc tế.
Với kinh phí gần 416 tỷ đồng từ nhiều nguồn khác nhau.
Đề án được thực hiện thông qua ba dự án thành phần là tăng cường lĩnh vực nghề nghiệp sử dụng vốn ODA của chính phủ Nhật Bản.
Đầu tư nghề công nghệ ô tô cấp độ quốc tế và đầu tư cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin.
Và đầu tư cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý giảng dạy.
Chúng tôi thì là một.
Trường là một cơ sở trong địa bàn của Hà Nội.
Một cái thị trường đào tạo nhân lực chất lượng cao rất lớn của cả nước.
Thì ngay bản thân chúng tôi cũng xác định là với nguồn lực của mình và cái năng lực của mình.
Thì chúng tôi sẽ tính đến cái việc như bây giờ chúng tôi đã kết hợp đào tạo theo chương trình của Đức.
Mà chương trình của Đức là một quốc gia rất là phát triển, đặc biệt lĩnh vực kỹ thuật và công nghệ.
Chúng tôi hỗ trợ trong công tác xây dựng quảng bá hình ảnh giáo dục nghề nghiệp.
Vì ở Việt Nam, phụ huynh và các bạn trẻ.
Thường lựa chọn đại học chứ không lựa chọn giáo dục nghề.
Chúng tôi mong muốn đem hình ảnh của giáo dục nghề là một sự lựa chọn nghề nghiệp có nhiều cơ hội.
Tham gia chương trình đào tạo nghề liên kết.
Học viên tốt nghiệp sẽ có nhiều cơ hội việc làm hơn vì nhận được bằng của cả trong nước và nước ngoài.
Nếu học viên sử dụng bằng ở phía Đức cấp.
Thì có thể tham gia vào một số thị trường lao động nhiều nước trên thế giới.
Đồng thời, phía các doanh nghiệp của Đức đang đầu tư tại Việt Nam.
Cũng có những nhu cầu rất lớn về nguồn nhân lực này.
Việc đào tạo theo các chương trình quốc tế được kỳ vọng tạo ra nguồn nhân lực tốt.
Học viên ra trường có được sự chuẩn bị về đầu ra cao hơn so với các chương trình bình thường.
Kể cả chương trình chất lượng cao của Việt Nam.
Các em có đủ điều kiện, kiến thức, kỹ năng, thái độ làm việc, tác phong và công nghệ.
Mà các em đã được học theo tiêu chuẩn Đức.
Vì vậy các em có thể ứng tuyển vào các vị trí việc làm chất lượng cao, công nghệ cao.
Phù hợp với công nghệ 4 hiện nay.
Chúng ta đang hướng tới cái việc mà sẽ đào tạo cái nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cái nguồn nhân lực mà đáp ứng yêu cầu của thị trường lao động.
Chính vì vậy mà phải đi tìm đến các cái mô hình của các nước tiên tiến, đó là điều tất yếu, là một xu thế.
Trong thời gian qua thì chúng tôi đã tìm kiếm đến rất nhiều các mô hình đào tạo của các nước phát triển.
Ví như của Úc, của Pháp, rồi của Đức và một số khác nữa.
Tuy nhiên thì mỗi một cái nước thì có cái đặc thù riêng.
Chính vì thế mà chúng ta đang đi tìm câu trả lời là một mô hình nào đó của các nước phát triển.
Mà phù hợp với điều kiện của Việt Nam thì sẽ là cái mô hình mà sẽ bền vững ở Việt Nam.
Đối với Việt Nam, để mà đáp ứng được cái hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Đáp ứng được cái nhu cầu của nền công nghiệp 4.0 thì chúng ta phải thay đổi rất nhiều. Đấy. Từ.
Từ cái đội ngũ nhà giáo, từ cái đầu tư cơ sở vật chất, từ cái phương pháp đào tạo của chúng ta.
Hiện nay vẫn đang đào tạo một số là đào tạo cái truyền thống, không tiếp cận được với doanh nghiệp.
vì vậy chúng ta phải đổ mế dẫn đến trong thời gian tới
Chúng ta phải đổi mới rất lớn trong thời gian tới.
Nhưng chúng ta không thể đổi mới đồng bộ được tất cả cái nền giáo dục đáp ứng nhu cầu.
Mà chúng ta phải lựa chọn những ngành nghề, những cái lĩnh vực mà chúng ta cần phải đi trước.
Tạo sự đột phá và sự tiếp cận đối với nền công nghệ 4.0 trước.
Cách mạng công nghiệp 4.0 nó đòi hỏi một sự phát triển nhanh chóng về chất lượng nguồn nhân lực.
Để chúng ta đáp ứng một yêu cầu chuyển từ cái mô hình của thị trường lao động với năng suất thấp.
và đối với nền nghiệp bốn
Và công nghệ thấp sang một cái thị trường lao động là năng suất cao và công nghệ đòi hỏi phải cao.
Như vậy, nó đặt ra không chỉ là đối với cái quá trình phát triển lâu dài của cái nguồn nhân lực trong tương lai.
Mà chúng ta phải đào tạo kể cả cái lao động hiện trạng đang nằm trong các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất của chúng ta.
Hai cái đối tượng chúng ta phải quan tâm đó là lao động phổ thông và lao động tay nghề thấp.
Lao động chưa qua đào tạo.
Đó đòi hỏi chúng ta phải phát triển nguồn nhân lực với một cái tốc độ nhanh hơn, cao hơn.
Để đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Học nghề theo chương trình đào tạo của Úc, Đức, Hà Lan là những mô hình chương trình đào tạo nghề tiêu chuẩn quốc tế.
Bước đầu đang được thực hiện tại một số trường và một số ngành nghề của Việt Nam.
Đây cũng là chủ trương và định hướng phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Tiệm cận với đào tạo nghề quốc tế của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp giúp định hướng tốt về nguồn nhân lực tương lai.
Cũng như tiệm cận với tiêu chuẩn đào tạo nghề của thế giới.
Chính vì vậy, Hà Nội tích cực thực hiện theo chủ trương này. Trước tiên thì phải nói là Bộ Lao động Thương binh Xã hội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã triển khai trên phạm vi.
tổng cục giáo dục nghề nghiệp giúp định hướng tốt về nguồn nhân lực tương lai
Đều là lĩnh vực công nghệ 4.0 ở lĩnh vực là kỹ thuật rất là cao.
Vì vậy mà để chuyển giao và thành công khi chuyển giao cái chương trình này.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái cách tiếp cận đi tắt đón đầu.
Quá trình hội nhập đang diễn ra mạnh mẽ nhưng cũng đặt ra những thách thức.
Cho các đơn vị giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng.
Các chuyên gia đã chỉ ra rằng để tồn tại và phát triển.
Đòi hỏi các trường phải không ngừng thay đổi để nâng cao tính cạnh tranh.
Thu hút học viên và các nhà đầu.
Tư quốc tế trong hợp tác đào tạo nguồn nhân lực.
Khi nhập vào Việt Nam ấy, họ đã cùng với các chuyên gia Việt Nam.
Đi khảo sát cái nhu cầu của doanh nghiệp trên cơ sở đó để xây dựng cái bộ chương trình.
Có sự tiếp cận với các nước trong khu vực và trên thế giới thôi.
Chứ không phải là hoàn toàn cái bộ chương trình mà họ chuyển giao sang Việt Nam.
Theo cái dự án.
Vì vậy, đây là một trong những cái hợp tác mà nhằm nâng cao cái chất lượng đào tạo của Việt Nam.
Từng bước tiếp cận với chuẩn nước trong khu vực thế giới.
Chúng tôi làm việc chặt chẽ với các trường đối tác tại Việt Nam để bảo đảm chương trình.
Cũng như bảo đảm các giáo viên của chúng tôi.
Phối hợp chặt chẽ với giáo viên của các trường đối tác ở Việt Nam.
Nhằm bảo đảm chất lượng đào tạo ở Việt Nam cũng có đầu ra tương tự.
Như của chương trình này khi được đào tạo tại Úc.
Hiện tại lao động Hà Nội cũng giống như của cả nước.
Đó là đa số chưa đáp ứng được yêu cầu về ngoại ngữ, kỹ năng làm việc nhóm.
Tính kỷ luật, kiến thức về pháp luật lao động.
Nên năng lực cạnh tranh của lao động Hà Nội cũng như cả nước hiện nay.
So với các nước trong khu vực và quốc tế thấp.
Chính vì vậy, việc tăng cường đào tạo nghề theo tiêu chuẩn quốc tế.
Sẽ kỳ vọng mang lại những kết quả mới trong việc nâng cao chất lượng.
Nguồn nhân lực của thủ đô trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, trong vòng 4 năm qua, hơn 1.

Thanh niên ở các vùng ngoại thành của thủ đô Hà Nội đã được hỗ trợ dạy nghề.
Tạo việc làm và hơn 90% học viên sau đào tạo tiếp cận với việc làm ngay có thu nhập ổn định.
Có thể nói đây là những kết quả đã góp phần không nhỏ tạo điều kiện cho thanh niên.
Các huyện ngoại thành của Hà Nội ổn định sinh kế, có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Không phải được sinh ra trên mảnh đất gốm xứ Bát Tràng.
Nhưng cùng với gia đình, Phan Thủy Dương đã sinh sống ở đây từ lâu.
Có cơ hội được tiếp cận với nghề gốm xứ, nhưng phải đến khi Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Phụ nữ Hà Nội.
Trung tâm Tài chính Vi mô và Phát triển MND và Quỹ City phối hợp triển khai dự án đào tạo nghề.
Cho thanh niên ngoại thành Hà Nội, Phan Thủy Dương và các bạn trẻ ở khu vực ngoại thành.
Mới có cơ hội được đào tạo nghề, trang bị kiến thức cơ bản và kỹ năng nghề nghiệp cần thiết.
Học xong thì em được làm tại môi trường tại công ty.
Em cảm thấy môi trường ở đây rất thiết thực và em vừa được làm việc vừa kiếm tiền.
Em cảm thấy đây là một dự án rất là có ý nghĩa đối với thanh niên ngoại thành của tụi em.
Cũng như Phan Thủy Dương, hơn 1.400 thanh niên ở các vùng ngoại thành của thủ đô Hà Nội.
Đã được hỗ trợ dạy nghề, tạo việc làm ổn định trong 4 năm qua.
Trong đó có hơn 90% học viên sau đào tạo tiếp cận với việc làm ngay, thu nhập ổn định.
Có thể thấy đây là một chương trình ý nghĩa và thiết thực.
Thu hút sự tham gia đông đảo của nam nữ thanh niên ngoại thành Hà Nội.
Và sự hỗ trợ của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Học khóa học thì rất là bổ ích và giúp cho em biết được nhiều điều hơn về làng nghề.
Với lứa tuổi và công việc hiện tại của em đang làm giúp ích cho em cảm thấy nó nhận ra được nhiều điều hơn ạ.
Đối với các bạn trẻ thì nhiều khi là chưa không học lên cấp 3 chẳng hạn.
Hoặc sau khi học xong cấp 3 lên đại học.
Nhưng mà lại loay hoay không biết là tìm một cái công việc nào đấy.
Thứ nhất là để nuôi sống bản thân.
Thứ hai là có cho mình một cái nghề.
Thì khi mà được tiếp cận với cái dự án này thì bản thân các bạn ấy cũng rất là vui.
Vì là mình lại được học một cái nghề truyền thống, có cái thu nhập ổn định.
Hơn nữa là khi mà làm cái nghề này thì mình còn được tiếp xúc với rất là nhiều những cái nghệ nhân, họa sĩ.
Vừa là góp phần nâng cao tay nghề.
Mà lại còn có cơ hội là để.
Mở rộng cái kiến thức về nghệ thuật, về đắp nặn, về cái nghề truyền thống.
Vài năm trở lại đây, tốc độ đô thị hóa đang diễn ra nhanh chóng tại các vùng ven đô, ngoại thành Hà Nội.
Khiến cho diện tích đất nông nghiệp bị thu hẹp đáng kể, người dân bị mất đất canh tác.
Dẫn đến tỷ lệ thất nghiệp và xu hướng đổ xô ra thành thị để kiếm sống tăng cao.
Đặc biệt trong số đó, nam nữ thanh niên ở nông thôn sau khi hoàn thành chương trình học phổ thông.
Bị thất nghiệp chính là đối tượng dễ bị tổn thương nhất và cần được giúp đỡ.
Định hướng nghề nghiệp để giúp các em tránh sa ngã vào các tệ nạn xã hội.
Cũng như nhằm ổn định cuộc sống gia đình, đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Bên cạnh đó, việc đào tạo nghề cho lao động trẻ tại các làng nghề truyền thống.
Cũng tạo ra nguồn lực trẻ để phát triển làng nghề bền vững.
Nhiều lao động nông thôn sau khi đào tạo nghề có thể làm việc và phát triển ngay tại chính quê hương mình.
Không phải ra thành thị tìm kiếm việc làm.
Khu vực ngoại thành thì cái việc mà tạo nghề cho họ để phát huy được cái khả năng của họ.
Để họ có thể cống hiến ngay tại quê hương mình thì sẽ rất tốt cho các bạn.
Đối với các làng nghề truyền thống hiện nay thì cũng rất cần phải có những cái thế hệ trẻ.
Tiếp nối để mà phát triển cái nghề truyền thống.
Mặt khác thì các cái sản phẩm làng nghề truyền thống của Việt Nam thì cũng rất là tinh tế.
Và vẫn được thị trường thế giới.
Trong và ngoài nước tin dùng và đặc biệt là đối với các doanh nghiệp đồng hành.
Thì sẵn sàng là đón nhận tất cả các cái học viên mà học xong các cái khóa đào tạo nghề.
Chúng tôi nghĩ rằng là cái việc đào tạo nghề cho thanh niên ở các cái vùng ngoại thành.
Và định hướng những cái hướng khởi nghiệp phù hợp với từng vùng miền.
Để phát huy được cái khả năng của nguồn lao động trẻ tại địa phương.
Thì là một cái yêu cầu rất là cấp thiết.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Số lượng thanh niên trong độ tuổi lao động thất nghiệp và thiếu việc làm gia tăng qua mỗi năm.
Tình trạng thất nghiệp có xu hướng tăng mạnh, tập trung chủ yếu ở nhóm thanh niên đô thị.
Còn tỷ lệ thiếu việc làm lại tăng nhanh ở thanh niên khu vực nông thôn.
Vì vậy, vấn đề phát triển nguồn nhân lực trẻ.
Cùng với đào tạo nghề cho thanh niên các khu vực ngoại thành, nông thôn.
Là yêu cầu bức thiết hiện nay bởi không chỉ góp phần giải quyết công ăn việc làm.
Cho một lượng lớn lao động nhàn rỗi, các chương trình, dự án như thế này.
Còn góp phần không nhỏ trong việc xây dựng nguồn lực thanh niên có chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu thị trường lao động.